Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, thì trong tháng 5 năm 2017, tình hình nuôi trồng thủy sản tại nhiều địa phương có nhiều khởi sắc.
Cụ thể, sản lượng nuôi trồng thủy sản tháng 5 ước đạt 370.000 tấn, tăng 3,3% so với cùng kỳ năm trước.
Đưa sản lượng 5 tháng đạt 1,235 triệu tấn, tăng 2,4% so với cùng kỳ năm 2017.
Đối với cá tra, sản lượng thu hoạch 5 tháng đầu năm 2017 của các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long ước đạt 465.900 tấn, tăng 11,1% so với cùng kỳ năm trước.
Sản lượng thu hoạch ở các tỉnh nuôi nhiều đều tăng như An Giang, Đồng Tháp, Cần Thơ.
Đối với tôm nước lợ, tại một số vùng nuôi tôm do nước mặn vào trễ và độ mặn thấp nên người nuôi vẫn đang chờ để thả giống, Quảng Ngãi, Sóc Trăng, Kiên Giang.
Diện tích nuôi tôm nước lợ của cả nước ước đạt.

Sản lượng thu hoạch ước đạt 144 tấn.
Cũng theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, ước sản lượng thủy sản khai thác tháng 5 năm 2017 đạt 311.900 tấn, đưa sản lượng khai thác 5 tháng đầu năm ước đạt 1.327 triệu tấn, tăng 5,2% so với cùng kỳ năm trước.
trong đó khai thác biển ước đạt một hai trăm sáu mươi bốn triệu tấn tăng năm năm
264 triệu tấn, tăng 5,5.